Tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương, chỉ trong 3 ngày cuối tuần, bệnh viện đã tiếp nhận 3 trường hợp đuối nước nghiêm trọng đe dọa đến tính mạng.
Trong đó có 2 trường hợp ở Hà Nội và một trẻ ở Mộc Châu.
Trường hợp đầu tiên là bé trai 2 tuổi ở Hà Nội.
Ngày 22 tháng 4, trong lúc mẹ bận làm việc, bé chạy sang nhà hàng xóm chơi và không may ngã xuống hồ cá koi sâu 1,2 mét, không có rào chắn xung quanh.
Camera ghi nhận sau khoảng 8 phút ngã xuống bể cá, trẻ mới được phát hiện và đưa lên bờ trong tình trạng tím tái, ngừng tim, ngừng thở.
Ngay lập tức, gia đình đã hô hoán mọi người giúp đỡ và được các nhân viên y tế của trạm y tế gần nhà đến sơ cấp cứu tại chỗ.
Sau 10 phút, trẻ có tim trở lại và được đưa đến bệnh viện huyện cách đó 5 km.
Lúc này trẻ có nhịp tim, nhịp thở nhưng không tỉnh, lơ mơ.
Các bác sĩ tiến hành cấp cứu ban đầu, đặt nội khí quản, kiểm soát đường hô hấp và chuyển trẻ đến Bệnh viện Nhi Trung ương trong tình trạng hôn mê sâu, ngừng tuần hoàn.
Hiện tại tình trạng bé tiên lượng rất nặng, trẻ vẫn đang trong giai đoạn hạ nhiệt độ, bảo vệ não, theo dõi chặt chẽ, kiểm soát chức năng cơ quan.
Và sẽ có kế hoạch đánh giá mức độ tỉnh, chức năng thần kinh toàn diện khi trẻ qua giai đoạn nặng.
Hai trẻ còn lại là bé gái 12 tuổi ở Hà Nội và bé trai 11 tuổi ở Mộc Châu.
Hai bé có hoàn cảnh đuối nước khá giống nhau, khi đi tắm ở ao, suối cùng các bạn thì bị đuối nước.
Trẻ được mọi người xung quanh đưa lên bờ trong tình trạng ngừng tim, ngừng thở và được cấp cứu ngừng tuần hoàn.
Cả hai trẻ đều được người dân dốc ngược và chạy khoảng hai vòng nhỏ theo thói quen dân gian.
Sau 15 phút cấp cứu ngừng tim ngừng thở, trẻ có tim và nhịp thở trở lại. Trẻ được đưa vào bệnh viện địa phương xử trí ban đầu.
Và chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương vẫn trong tình trạng đồng tử giãn, hôn mê sâu.
Thạc sĩ bác sĩ Lê Nhật Cường, khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Cả ba bệnh nhi này đều vào viện với bệnh cảnh suy đa tạng do hậu quả của quá trình ngừng tuần hoàn.
Các bệnh nhi được điều trị tích cực, hỗ trợ chức năng đa tạng, lọc máu liên tục khi có suy thận.
Hỗ trợ hô hấp bằng thở máy, sử dụng các thuốc trợ tim, hạ thân nhiệt bảo vệ não.
Hai bệnh nhi 12 tuổi và 11 tuổi đã tỉnh, tự thở và có thể ra viện trong vài ngày tới.
Tuy nhiên, trẻ cần phải tiếp tục theo dõi lâu dài vì các di chứng thần kinh vẫn có thể xảy ra.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đuối nước là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây tử vong ở trẻ từ 5 đến 14 tuổi.
Tại Việt Nam, theo số liệu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện có gần 2.000 trẻ dưới 16 tuổi tử vong do đuối nước mỗi năm.
Quá trình đuối nước thường xảy ra trong vài phút, thậm chí chỉ trong 30 giây.
Khi bị đuối nước, trẻ không thể kêu la, thay vào đó cơ thể trẻ sẽ khua tay, phản xạ tự nhiên.
Nhằm cố gắng nổi lên mặt nước. Điều này có thể khiến phụ huynh nhầm lẫn với việc trẻ đang đùa giỡn bình thường.
Đuối nước thường gặp vào các tháng mùa hè do thời tiết nắng nóng, đồng thời thời điểm này trẻ em cũng được nghỉ hè.
Nhiều gia đình cho trẻ đi bơi tại các bể bơi, đi du lịch biển, trẻ em ở vùng quê thường có thói quen tắm sông, suối, ao hồ cùng bạn.
Đuối nước có thể gặp trong nhiều hoàn cảnh như trẻ không biết bơi vô tình ngã xuống ao hồ, sông suối.
Trẻ nhỏ khi đi bơi vô tình sang bể bơi người lớn, thậm chí có thể gặp ở những trẻ bơi rất giỏi nhưng bị chuột rút khi bơi.
Bạn bè nô đùa trong nước vô tình gây thương tích. Để phòng tránh tai nạn đuối nước cho trẻ, người lớn cần luôn để mắt tới trẻ.
Tạo môi trường an toàn như là rào chắn ao hồ, đậy nắp các chum, chậu nước, luôn để mắt tới trẻ khi đi bơi.
Giáo dục trẻ nhận biết nguy hiểm, không đi ra ao hồ khi không có người lớn đi kèm.
Trẻ cần được đưa ra khỏi mặt nước khi có bất kỳ dấu hiệu đuối nước nào dưới đây.
Đầu chìm xuống thấp trong nước, miệng bằng hoặc thấp hơn mực nước.
Một số trường hợp trẻ có thể cúi đầu xuống hoặc không cử động phần đầu.
Đầu ngửa ra phía sau, miệng mở, mắt thủy tinh, trống rỗng, mắt mở to hoặc nhắm chặt, tóc xõa trên trán hoặc mắt.
Cơ thể trong tư thế gần như thẳng đứng, chân gần như không có cử động.
Cố gắng bơi nhưng không cải thiện được tình trạng, thở gấp, cơ thể có dấu hiệu chìm xuống đáy nước.
Trẻ bị đuối nước cần đưa ra khỏi nước càng sớm càng tốt.
Sau đó tùy thuộc vào tình trạng ý thức của bé, bố mẹ thực hiện phương pháp sơ cứu đuối nước phù hợp.
Trong trường hợp trẻ bất tỉnh, gọi 115 để đưa trẻ đến bệnh viện cấp cứu khẩn cấp.
Kiểm tra xem trẻ còn thở không, đưa mặt hoặc tay lại gần mũi, miệng của trẻ hoặc quan sát ngực của trẻ xem có đang thở không.
Thực hiện hô hấp nhân tạo cho trẻ sơ sinh đối với trẻ dưới 1 tuổi hoặc hô hấp nhân tạo cho trẻ đối với trẻ từ 1 đến 8 tuổi nếu trẻ không có dấu hiệu đang thở.
Thực hiện hô hấp nhân tạo theo hướng dẫn của Tổng đài 145 cho đến khi nhân viên cứu hộ, y tế đến hỗ trợ.
Hà hơi thổi ngạt và ép ngực là hai động tác được ưu tiên sử dụng để đẩy nước ra ngoài, giúp trẻ hô hấp lại bình thường.
Trường hợp thứ hai, trẻ còn tỉnh.
Sau khi được đưa lên khỏi mặt nước, trẻ thường có ho nhiều và rơi vào trạng thái sợ hãi. Bố mẹ nên giúp trẻ bình tĩnh lại và theo dõi các biểu hiện của trẻ.
Nếu trong vài phút hoặc vài giờ sau đó trẻ có các biểu hiện sau, bố mẹ cần đưa trẻ đến bệnh viện cấp cứu ngay lập tức.
Trẻ không thể bình tĩnh, luôn cảm thấy sợ hãi, trẻ bất tỉnh, trẻ có biểu hiện khó thở, cơn ho kéo dài, đau ngực, có biểu hiện mệt mỏi, kiệt sức, nôn mửa nhiều, trẻ cảm thấy khó chịu, tâm trạng thay đổi thất thường, mất phương hướng, da có màu hơi xanh, xuất hiện bọt ở mũi hoặc miệng.